So với các ngôi chùa truyền thống ở miền Bắc Việt Nam. Đó là lối kiến trúc nội thông ngoại bế, tạo nên vẻ u tịch, thanh vắng, xung quanh là đồi núi, xóm làng bao bọc.
Có thể nói ở Bắc Giang, ngoài chốn tổ Vĩnh Nghiêm, thắng tích Bồ Đà cũng là một chốn tổ không kém phần uy linh, là trung tâm Phật giáo lớn, nơi truyền bá, duy trì và phát triển phái thiền Lâm Tế từ bao đời nay.
Có đến mới thấy, chùa Bồ Đà thực sự là một trong những ngôi chùa độc đáo cổ kính và lớn nhất vùng đất Kinh Bắc, như câu ca dao xưa.
Thứ nhất là chùa Đức La, thứ nhì chùa Bổ, thứ ba chùa Tràng.
Toàn bộ chùa chính có diện tích khoảng gần 52.000 m hai.
Được phân ra làm ba khu rõ rệt.
Khu vườn khoảng 31.000 m hai, khu nội tự chùa 13.000 m hai và khu vườn tháp rộng gần 8.000 m hai.
Kiến trúc của chùa gần 100 gian liên hoàn, được xây dựng bằng các vật liệu dân gian như gạch nung, ngói, tiểu xanh.
Tường bao được làm bằng đất rất độc đáo.
Các bức tường, cổng và một số công trình khác được xây dựng hoàn toàn bằng đất nện theo lối trình tường.
Về đặc thù của chùa Bồ Đà ấy thì nó có mấy thứ. Một là có cái phong thủy đẹp, hai là có ngôi chùa trăm gian, ba là có những bộ mộc bản kinh để lại khi xưa, bốn là có bức tường đất vây xung quanh để chống thú khi xưa là vẫn còn nguyên.
Cổng ngoài được xây gạch chỉ miết mạch, để mộc, kiến trúc theo lối nghi môn cuốn mái vòm.
Đỉnh mái vòm xây gạch phủ áo vữa, tạo hình cuốn thư ở giữa, dưới là ô chữ nhật, trong để chữ Hán Di Đà Phật.
Lối vào chùa từ cổng thứ nhất đến cổng thứ hai dài 45 m, đường vào rộng 3,2 m.
Hai bên tường cổng lối vào được đắp tường trình, rêu phong cổ kính.
Tường đất cũng là nét kiến trúc khác.
Biệt độc đáo ở chùa Bồ Đà thu hút nhiều sự quan tâm của du khách gần xa.
Bao bọc xung quanh chùa đều được đắp đất nện theo kiểu trình tường.
Tường được trình bằng loại đất sỏi son ở núi Bổ Đà.
Theo nhà sư trụ trì, hệ thống tường đất chùa Bồ Đà đã có lịch sử gần 300 năm.
Một số đoạn do lâu ngày thiên nhiên tác động bị nứt, đổ đã được chỉnh đắp lại như cũ, mang nét rêu phong.
Tường đất có độ cao từ 1,8 m đến 3 m.
Chân tường dày 0,8 m, đỉnh tường dày 0,4 m.
Trên đỉnh tường có mũ, dưới được che bởi các mảnh gốm, chum vải thổ hà.
Tường trình bằng đất nên mùa đông có tác dụng chắn gió rất tốt, mùa hè thì mát mẻ.
Xưa kia, Bồ Đà còn là khu rừng rậm, nên tường đất còn có tác dụng ngăn thú dữ rất hiệu quả.
Có thể nói, tường đất là nét kiến trúc độc đáo chỉ có ở Bồ Đà.
Chùa Tứ Ân là chùa chính trong quần thể di tích Bồ Đà.
Căn cứ vào nội dung văn bia ở chùa cho biết, chùa Tứ Ân được xây dựng vào thời nhà Lê.
Niên hiệu Bảo Thái từ năm 1720 đến năm 1750.
Trải qua những biến động thăng trầm của lịch sử và đã qua nhiều lần trùng tu tôn tạo.
Hiện nay, chùa Tứ Ân vẫn giữ được những nét kiến trúc cổ, gồm 16 tòa nhà lớn nhỏ với 92 gian.
Được bố trí lần lượt từ cổng vào.
Phần nền chùa được thiết kế theo hình chữ hoắc, phần kết cấu kiến trúc gồm 16 khối kiến trúc khác nhau.
Và 92 gian nối nhau tạo thành hệ thống các tòa ngang dãy dọc liên hoàn cổ kính.
Đây là một nét kiến trúc độc đáo, đặc sắc không chỉ riêng trong tỉnh Bắc Giang.
Mà các ngôi chùa truyền thống ở miền Bắc Việt Nam cũng rất hiếm thấy.
Ấn tượng đầu tiên khi qua sân chùa trước nhà khách, hệ thống chum vại sảnh đặt ở góc sân chùa.
Tiếp đến là các tiểu sành hình chữ nhật dùng xây tường bao của nhà trụ trì.
Tất cả đều là gốm của làng nghề Thổ Hà gần đó, tạo vẻ đẹp trầm mặc.
Cổ kính nhưng gần gũi, gắn bó với vùng thôn quê đồng bằng Bắc Bộ.
Giáo vào vùng đất Bắc Giang là Phật giáo Thiền Tông nhưng không thuần túy.
Nó có sự kết hợp các yếu tố của Tịnh Tông, Mật Tông.
Mặt khác, trong khi du nhập vào Bắc Giang, đạo Phật đã tiếp thu và kết hợp với các yếu tố văn hóa dân gian.
Đạo giáo và Nho.
Giáo, chùa Bồ Đà là nơi kết hợp đủ các yếu tố văn hóa này. Chùa có ban thờ.
đạo phật đã tiếp thu và kết hợp với các yếu tố văn hóa dân gian đạo giáo và nhân dân
Trúc Lâm Tam Tổ. Trên có bài.

ở tiền đường bên trái có tượng của ngài gắn liền với thần tích về thạch tướng quân

Còn tham gia công việc triều chính, cụ thì theo đạo.
ở nhà tổ lại có ban thờ tượng tổ của thiền phái trúc lâm tam tổ

ngôi chùa thờ gộp cả tam giáo đạo phật đạo khổng và đạo lão
khi cụ từ quân để về đây thu thì các vị lần lượt từ quân về đây là vào mười bảy mười tám cụ
lúc còn tham gia công việc chiều chính cụ thì theo đạo nho cụ thì theo đạo lão

Bộ kinh.
Lăng nghiêm chính mạch.
Yết Ma Hội Bản.
Nam Hải Ký Quy.
Hiện trong chùa còn lưu giữ khoảng gần 2.000 mộc bản kinh Phật cổ.
Được khắc trên gỗ thị vào thời Lê và nhiều đời cao tăng sau này.
Bộ kinh được hình thành xuất phát từ ý tưởng của các vị tổ sư.
Bộ kinh khắc gỗ này đề cập đến những đặc.
Trưng của Phật giáo khi được truyền vào Việt Nam với ba tông phái.
Thiền Tông, Tịnh Độ Tông và Mật Tông.
Bộ kinh còn nói đến cõi niết bàn, vùng luân hồi chuyển kiếp của một đời người.
Giải thích thế nào là sự tu nhân tích đức, cõi vô vi.
Trọng tâm của bộ kinh nói đến nỗi khổ của con người và sự giải thoát.
Trong đó, tiêu biểu nhất là Tứ Diệu Đế.
Bốn chân lý kỳ diệu của đạo Phật gồm khổ đế, nhân đế.
Diệt đế và đạo đế.
Một số kinh khắc ở chùa Tứ Ân lại chủ yếu nói về Quan Thế Âm Bồ Tát và các giới.
Theo nhiều tài liệu nghiên cứu thì đây là một trong những bộ kinh cổ ở Việt Nam.
Còn gìn giữ được qua bao khắc nghiệt của thiên tai dịch họa.
Kinh được khắc nổi bằng chữ Hán âm bản trên những tấm gỗ thị bền và đẹp.
Lấy từ những cây thị được trồng ngay trong khu vườn chùa.
Gỗ thị không những bền mà nó còn rất nhẹ.
Đây cũng là một đặc điểm thuận lợi để khắc cũng như vận chuyển kinh.
Những tấm gỗ thị dùng để khắc kinh không bị mối mọt, dù không dùng một loại thuốc bảo quản nào.
Trải qua gần 300 năm, bộ kinh hiện nay vẫn còn khá nguyên vẹn.
Sự độc đáo của bộ kinh Phật này đã thu hút hàng nghìn khách thập phương về đây tham quan.
Tế lễ mỗi năm.
Bộ Kinh Phật Chùa Tứ Ân xứng đáng là một di vật Phật học đặc biệt để lại cho đời sau.
Ngày xưa thì chúng tôi kiểm tra trên đầu sách.
Thì ngày xưa là các cụ đục được 84 bộ kinh.
Số kinh này được chuyển đi các nơi để in ra đào tạo tăng ni trên toàn quốc.
Thế còn hiện tại ở đây là.
Còn 24 bộ kinh là còn nguyên.
Vườn tháp là một trong những hạng mục chính thuộc thắng tích Bồ Đà Sơn.
Vườn tháp tọa lạc trên bãi đất nằm nghiêng theo độ cao của núi Phượng Hoàng.
Thuộc dãy Bồ Đà Sơn, có diện tích gần 8.000 m hai.
Bao quanh vườn tháp là những bức tường trình đất rêu phong.
Cổ kính như để giữ.
Yên giấc ngủ ngàn thu cho các nhà tu hành đắc đạo.
Các ngôi tháp chùa Bồ Đà đều được xây dựng bằng gạch chỉ, gạch thất, gạch vồ.
Đá bên trong xây đất trộn mật.
Ngoài bít mạch vôi vữa trộn với mật mía, bột giấy bản nên rất bền và mịn.
Vườn tháp hiện nay được chia làm hai loại tháp chính.
Đó là tháp Sư Tăng.
Trên đỉnh ngọn tháp bao giờ cũng gắn bình cam lồ đặt trên đài sen.
Và tháp Sư Ni, đỉnh ngọn tháp lại được gắn một bông sen.
Hai loại tháp ở đây đều là loại tháp trụ có bố cục hình vuông, xây theo kiểu thượng thu hạ thách.
Kết cấu ba tầng gồm ngọn tháp, thân tháp và đế tháp.
Tháp Sư Ni tương tự như tháp Sư Tăng nhưng có kích thước nhỏ hơn.
Tại các góc, phía ngoài mui luyện được trang trí hình hoa văn thủy ba và hoa lá như tô điểm cho ngọn tháp thêm phần cổ kính, linh thiêng.
Thân tháp có cấu tạo ba lớp cơ bản, đều được xây bằng gạch chỉ.
Ngoài ra, một số tháp tăng còn được xây bằng gạch vồ và gạch thất.
Mỗi lớp tạo 4 cửa hình chữ nhật và hình vuông.
Vẻ đẹp cổ kính, thiêng liêng của vườn tháp chùa Bồ Đà.
Đã được ca ngợi trong các câu thơ vịnh sau.
Bồ Tát tọa ở nơi đây, Sơn Cao trông thấy có đầy cây chen.
Biết bao ngọn tháp đài sen vút lên như thể đua chen cùng trời.
Vườn tháp này thì là gồm có sư tăng, sư ni và những bà vãi giúp việc ở chùa.
Và bố mẹ các sư trong đó cũng có.
Những người ký hậu trong đó cũng có.
Vườn tháp này là của tất cả của tăng ni trong cái phái Lâm Tế.
Năm 2002 về làm lại hết phần đầu và những cái tai của nó là cũng gãy.
Nhưng mà được trùng tu tương đối là trọn vẹn.
Tất cả hơn 100 cái tháp là trùng tu đến bây giờ là hoàn hảo.
Giá trị độc đáo của vườn tháp chùa Bồ Đà.
Còn thể hiện ở điểm tất cả các tháp đều được tạo một cửa nhìn về núi Mộ Tổ hướng đông bắc, dạng cuốn vòm.
Phía ngoài trang trí hình hoa văn kỷ hà.
Bên trong một số ngôi tháp có đặt bia ghi bài vị chữ Hán bằng đá xanh.
Nêu rõ thời gian sinh, hóa và công trạng của các tăng ni Phật tử thuộc dòng Thiền Lâm Tế.
Hôm nay là đi theo đoàn để tìm hiểu về chùa Phật.
Bồ Đà. Thì mình thấy xuống đến đây là mình thấy rất là thoải mái, tôn nghiêm.
Và có một cái gì đấy nó cảm thấy con người nó dễ chịu mà nó trở về đời không có gì phải suy nghĩ lắm.
Thì mình thấy ở đây là rất là tốt.
Theo mình nghĩ là tất cả những cái chư tăng, tất cả những các vị được nằm ở đây là phải là những vị được tôn nghiêm.
Phải đúng là trong Phật pháp thì mới được nằm ở đây được.
Kiến trúc thì đẹp, cổ nhưng mà phần nào nó toát lên một cái gì đấy để cho con người đời thường.
Mình phải nhìn về quá khứ nhiều hơn.
Với những giá trị đặc biệt, chùa Bồ Đà đã được xếp hạng di tích lịch sử nghệ thuật cấp quốc gia từ tháng 1 năm 1997.
Và hiện nay, ngôi chùa đang được bảo tồn, tu bổ, tôn tạo nhằm giữ gìn lâu dài di tích để phục vụ cho sinh hoạt văn hóa tôn giáo, tín ngưỡng của nhân dân.
Đồng thời từng bước xây dựng nơi đây trở thành một địa điểm du lịch tâm linh hấp dẫn.
Du khách thập phương trong và ngoài nước.
Cái cảm nhận đầu tiên của mình là khi bước vào chùa Bồ Đà là sự ngỡ ngàng.
Cái kiến trúc và những cái cổ tích mà ở chùa người ta mà hiện nay đang có.
Đây là cái cảm nhận mình cảm thấy là nó động vào sâu thẳm của trái tim của mình.
Sự sâu lắng, sự thành kính, sự trân trọng những cái gì mà tổ tiên ta đã để lại.
Sự trân trọng đối với những cái gì mà văn.
Hóa Phật giáo đối của người dân Việt Nam chúng ta.
Nói chung và đối với bản thân tôi nói riêng.
Những năm gần đây, công tác tuyên truyền, quảng bá các di sản tại Bồ Đà đã được ngành chức năng và huyện quan tâm.
Nhờ đó, du khách, Phật tử hành hương về chốn tổ ngày càng đông.
Đường vào khu di tích được nâng cấp, mở rộng.
Trong tương lai, huyện sẽ bổ sung quy hoạch khu đất dự phòng phát triển khu dịch vụ du lịch quanh chùa.
Huy động nguồn lực dựng đài Vọng Giang trên núi Phượng Hoàng.
Và vào trung tuần tháng 3 năm 2017 vừa qua, di tích quần thể Chùa Bồ Đà đã vinh dự được trao tặng bằng công nhận di tích lịch sử cấp quốc gia.
Sự kiện này vừa là niềm tự hào của nhân dân địa phương, đồng thời đã đánh dấu bước đầu thành công trong việc phát triển du lịch.
Gắn liền với bảo tồn các giá trị văn hóa tâm linh của các cấp, các ngành trên địa bàn huyện Việt Yên nói riêng và tỉnh Bắc Giang nói chung.
Quý vị và các bạn thân mến, người xưa có câu Bắc Bổ Đà, Nam Hương Tích để ca ngợi vẻ đẹp của ngôi chùa Bổ Đà.
Một trong những ngôi chùa lớn có vai trò quan trọng của Phật giáo đất Bắc với nhiều giá trị văn hóa nguyên bản vẫn được gìn giữ và bảo tồn.
Hy vọng thông qua tiểu mục Sắc màu Việt lần này, chúng tôi đã cung cấp cho quý vị và các bạn một điểm đến thú vị trong hành trình du lịch văn hóa tâm linh đầy cuốn hút.

Gốm làng ngòi thuộc xã Tư Mại, Yên Dũng, Bắc Giang được mọi người biết đến bởi nét mộc mạc, dân dã, gần gũi nhưng vô cùng cuốn hút ở họa tiết trang trí và cách thể hiện trên mỗi sản phẩm.
Chính nét nghệ thuật riêng và có phần khác biệt này đã làm cho thương hiệu gốm làng ngòi không bị mờ nhạt trong đại gia đình gốm Việt Nam.
Người có công đưa nghề gốm thủ công truyền thống về làng chính là họa sĩ nghệ nhân Lưu Xuân Khuyến.
Với tình yêu quê hương, yêu mảnh đất và văn hóa tự ngàn đời nơi đây, anh đã dùng tên đất, tên làng nơi anh sinh ra để làm thương hiệu riêng cho sản phẩm.

Tự gây dựng nên thương hiệu của riêng mình.
Luôn tự hào là một người nông dân của đồng quê Bắc Bộ, anh yêu đất, yêu những thứ gắn liền với làng quê.
Và có lẽ chính vì thế mà các tác phẩm gốm của anh luôn có một chất riêng. Đó là chất dân gian của quê hương.

So với các loại gốm có tiếng của Việt Nam.
Như gốm Bát Tràng, gốm Phủ Lãng hay Thổ Hà thì gốm làng ngòi vừa có nét chung lại vừa mang những nét riêng.
Nét riêng ấy thể hiện ở chính chất nghệ thuật của gốm làng ngòi.
Ấn tượng đầu tiên mà bất cứ ai cũng dễ nhận ra khi xem các sản phẩm của gốm làng ngòi, đó là hồn văn hóa dân gian của người Việt được kết tinh ở đó.
Chất dân gian ấy thể hiện qua những hình tượng con sông, bến nước, sân đình.
Đến hình tượng thằng bờm phú ông, lão nông trì điền, thôn nữ mò cua bắt cá và cả những hình tượng bước ra từ trang sách.
Như Chí Phèo, Thị Nở, Lão Mù Xem Bói hay Chú Tễu.
Các hình tượng, các họa tiết được họa sĩ Lưu Xuân Khuyến chất lọc từ chất liệu đậm màu dân gian.
Rồi tự tay thiết kế, gọt đẽo tạo khuôn trên thạch cao để tạo ra sản phẩm và đắp nổi các họa tiết hoa văn lên bề mặt.

Chúng tôi đang theo cái dòng đấy là chính là tranh gốm, tranh phù điêu.
Cái điều đấy làm cho chúng tôi có nhiều cái kết quả có vẻ khả thi hơn.
Trong quá trình làm ấy thì chúng tôi sẽ trải qua rất nhiều cái giai đoạn.
Cũng như nhiều cái cung bậc thăng trầm khác nhau.
Bởi vì chúng tôi không phải là được thừa hưởng những cái công nghệ truyền thống cũng như là được sinh ra trong cái làng nghề.
Bởi vậy là khi dựng một cái nghề mới, mà nhất là nghề gốm thì rất là khó khăn.
Và quá trình vận động ấy thì chúng tôi cũng đã tìm ra được những lối đi riêng.
Và có những cái dòng sản phẩm mang tính đặc trưng.
Và đặc biệt là các cái ngôn ngữ cũng như là nội dung của sản phẩm thì mang được cái hồn cốt của văn hóa Kinh Bắc.
Nhắc đến yếu tố nghệ thuật của gốm làng ngòi.
Không thể không nhắc tới quan điểm cũng như tôn chỉ nghệ thuật xuyên suốt của người nghệ nhân tạo ra sản phẩm.
Những năm tháng theo học tại trường Đại học Mỹ thuật Công nghiệp đã dạy cho anh nhiều kiến thức hiệu quả.
Theo anh, sản phẩm gốm làng ngòi nói riêng và bất cứ sản phẩm nào khác thì cũng phải có tính ứng dụng cao, tính khái quát.
Và trước khi tạo ra sản phẩm.
Người nghệ nhân phải xác định rõ sức sống, sự ảnh hưởng của sản phẩm, tác động đến đời sống xung quanh như thế nào.
Chúng tôi đã sử dụng một số cái ngôn ngữ của điêu khắc cộng với cả một số màu men truyền thống của Phủ Lãng.
Cũng như là một số cái men màu của cái sành trắng của Bát Tràng thì chúng tôi ứng dụng tổng hợp trong một cái ngôn ngữ riêng của mình.
Những năm tháng được đào tạo trong trường Mỹ thuật Công nghiệp đã đem lại cho tôi có nhiều cái kinh nghiệm trong cái việc là sáng tác ra các cái bố cục cho tranh cũng như là cái ngôn ngữ tạo hình.
Trong cái ngôn ngữ của mình ấy, chúng tôi đặc biệt khai thác về những cái hình tượng văn hóa dân gian, những cái biểu tượng của trong cái truyền thuyết cổ tích.
Cũng như là những cái câu chuyện về lễ hội, rồi những hình tượng người nông dân và nhất là những sinh hoạt hàng ngày của văn hóa nông thôn Kinh Bắc.
Chính vì thế là.
Trong cái câu chuyện gốm của chúng tôi thì nó dễ cảm nhận và gần gũi với cả người sử dụng.
Gốm làng ngòi thuộc dòng gốm nghệ thuật trang trí truyền thống, với hai màu đặc trưng là men nước dưa và sương đất.
Nếu như trước đây, cốm làng ngòi tập trung vào dòng sản phẩm bình, lọ và tượng.
Thì những năm gần đây, dòng sản phẩm tranh tường khổ lớn đắp nổi lại là sản phẩm được tạo hình nhiều và được ưa chuộng hơn cả.
Chính chất văn hóa dân gian mang đậm tính cổ truyền, chất xù xì cùng với chất ngô nghê vừa lạ vừa độc đáo.
Gốm làng ngòi giờ đây không chỉ được mọi người biết đến mà đã trở thành một thương hiệu gốm có tiếng của làng gốm Việt.
Điều đó cũng dễ hiểu bởi gốm làng ngòi được làm hoàn toàn bằng phương pháp thủ công, bền đẹp, chắc khỏe, phong phú về kiểu dáng, kích cỡ, chủng loại.
Làm vừa lòng các đối tượng khách hàng, kể cả khách hàng khó tính và sành điệu nhất.
Hiện tại, khó khăn lớn nhất của anh Lưu Xuân Khuyến chính là chưa có mặt bằng và lao động tại cơ sở.
Anh muốn truyền và dạy nghề để phát triển nghề rộng hơn nữa trong phạm vi của huyện và tỉnh.
Anh đã phối hợp với Tổng cục dạy nghề mở lớp đào tạo, truyền nghề cho hàng trăm lao động địa phương, nhưng ít người theo đuổi được đến cùng.
Bởi nghề này hoàn toàn làm bằng thủ công, đòi hỏi độ khó, sự tỉ mỉ cao.
Nên rất ít người muốn gắn bó với nghề.
Họa sĩ Lê Xuân Khuyến là một thanh niên sinh ra lớn lên ở Tư Mại.
Sau khi học đại học về địa phương lập nghiệp, quá trình lập nghiệp thì đến nay thì cũng đã cơ bản đã phát huy được hết những cái học tập ở ngoài về địa phương.
Đặc biệt là trong phong trào như là xây dựng nông thôn mới ở xã Thương Mại.
Họa sĩ đã góp phần rất lớn trong vấn đề phát triển làng nghề.
Với những cái thành quả đạt được của cơ sở sản xuất thì chúng tôi tin tưởng rằng là cái sản phẩm sẽ được như là phát triển mạnh ở mọi nơi.
Và chúng tôi cũng đề nghị như là chỗ họa sĩ sẽ tạo điều kiện một số công ăn việc làm cho con em ở địa phương.
Ghi nhận tài năng của anh, nhà nước đã tặng bằng chứng nhận nghệ nhân làng nghề Việt Nam trẻ nhất.
Và hàng chục bằng khen của các ngành.
Điều đó đã góp phần khẳng định thương hiệu gốm làng ngòi trên thị trường trong nước và quốc tế.

Thưa quý vị và các bạn, nằm bên dòng sông Cầu thơ mộng, làng Thổ Hà thuộc xã Vân Hà, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, lưu giữ trong mình những giá trị văn hóa truyền thống.

Trong cuộc hành trình đến thăm vùng đất Bắc Giang, chúng tôi mời quý vị và các bạn.
Đến với Thổ Hà, cùng thưởng thức một món ăn truyền thống nơi đây, món cháo quan họ, còn được gọi là cháo bánh canh, một thứ cháo có vị ngon đặc biệt khiến cho bất cứ ai dù chỉ ăn một lần cũng nhớ mãi không thể quên.
Thổ Hà là một làng cổ, nay thuộc xã Vân Hà, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang. Nơi đây vẫn còn gìn giữ và bảo tồn được nhiều nét văn hóa đặc trưng của làng Bắc Bộ cổ như cổng làng, đình làng.
Một trong số những nét cổ đặc trưng đó phải kể đến ẩm thực của Thổ Hà.
Cùng với chén rượu làng Vân, món bánh đa của chính làng Thổ Hà, cháo bánh canh hay còn gọi là cháo quan họ cũng là một món ăn tiêu biểu chứa đựng thật nhiều hồn quê đất Kinh Bắc khi xưa.
Cách nấu món ăn này đơn giản nhưng cầu kỳ và kỹ lưỡng ở khâu chuẩn bị nguyên liệu. Vị ngon phụ thuộc vào nước dùng. Nước dùng phải là nước xương ninh hoặc thịt nạc xay nhỏ bỏ vào.
Thông thường muốn có nồi cháo bánh canh ngon, nước dùng phải được lọc kỹ sạn hay xương vụn, hớt bỏ lớp mỡ trên mặt, cho vừa bột nêm.
Sợi bánh canh dẻo dai, thơm ngon là do bàn tay khéo léo, chịu thương chịu khó của người dân quê chế biến ra.
Mỗi sợi dẻo dai kia như thấm đượm, quyện chặt bao tình người, hồn quê của nhiều kiếp đời, trải dài qua năm tháng, quy tụ nét đẹp văn hóa ẩm thực của người quan họ.
Gia vị gồm hành tươi và rau mùi tàu thái nhỏ, khi đơm cháo ra bát thì rắc vào.
Hương vị của hành và mùi tàu tạo mùi thơm đặc biệt, một mùi ẩm thực văn hóa làng rất hấp dẫn. Thưa quý vị và các bạn, Bắc Giang, Kinh Bắc vùng non nước tráng lệ với biết bao nhiêu giá trị văn hóa tinh thần phong phú. Bắc Giang còn là.
Miền quê có tài nguyên du lịch đa dạng cả về cảnh quan, sinh thái và văn hóa lịch sử.
Hy vọng chương trình lần này chúng tôi đã cung cấp cho quý vị và các bạn những gợi ý hữu ích nếu có dịp về với vùng đất này.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp quý vị có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.